Diễn ra an toàn. Ngoài đảm bảo giãn cách xã hội.
Mục tiêu của chúng tôi đối với kỳ thi năm nay.
Là sàng lọc giữa các thí sinh dự thi.
Phát hiện những người có biểu hiện triệu chứng.
Những người đang tự cách ly và bệnh nhân.
Để cách ly nghiêm ngặt nhằm đảm bảo môi trường an toàn.
Tại các trung tâm khảo thí.
Ngay sau kỳ thi kết thúc.
Các địa điểm thi cũng sẽ tạm thời đóng cửa.
Chuyển sang hình thức học trực tuyến để tránh việc học sinh tiếp xúc với virus còn sót lại.
Dù công tác kiểm dịch trong suốt kỳ thi đại học tại Hàn Quốc đã được siết chặt tối đa.
Nhưng giới chức vẫn chưa thể bỏ qua nguy cơ lây nhiễm trong học đường từ các sự kiện như thế này.
Hôm nay, Cơ quan Vũ trụ Quốc gia Trung Quốc thông báo tàu thăm dò hàng ngàn năm của nước này.
Đã hoàn thành nhiệm vụ thu thập mẫu đất đá trên mặt trăng.
Tàu vũ trụ Hằng Nga 5 đã thu thập 2 kg mẫu đất đá trong khoảng 19 tiếng.
Tại khu vực chưa từng khám phá có tên là Ocean of Storms.
Nơi có địa hình bằng phẳng và chứa một lượng lớn dung nham.
Cơ quan Vũ trụ Quốc gia Trung Quốc cho hay sứ mệnh này kết thúc vào 22 giờ ngày 2 tháng 12 theo giờ Bắc Kinh.
Và các mẫu vật đã được chuyển đến một khoang chứa đặc biệt bên trong tàu hàng Nga theo đúng kế hoạch.
Nếu thành công, Trung Quốc sẽ trở thành quốc gia thứ ba trên thế giới.
Thu thập được các mẫu vật chất trên mặt trăng sau Mỹ và Liên Xô trước đây.
Giới chức Ai Cập cho biết ít nhất 6 người đã thiệt mạng trong một vụ sập tòa nhà chung cư.
Tại thành phố Alexandria của nước này vào ngày 2 tháng 12.
Hiện các nhân viên cứu hộ đang tìm kiếm những người sống sót bị mắc kẹt dưới đống đổ nát của tòa nhà.
Cho đến nay, đã tìm thấy thi thể của 3 nạn nhân nam giới và 3 nạn nhân nữ giới.
Lực lượng cảnh sát đã phong tỏa khu vực hiện trường.
Theo thống đốc thành phố Alexandria, các báo cáo ban đầu cho rằng.
Hai gia đình gồm 9 người ở bên trong tòa nhà trên vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Hiện chưa rõ nguyên nhân khiến tòa nhà bị sập.
đây là một tòa nhà cũ được xây dựng từ những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Nghiên cứu mới nhất của các nhà khoa học thuộc Đại học thành phố Yokohama của Nhật Bản cho thấy.
Các kháng thể virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19 có thể tồn tại trong cơ thể người bệnh.
Trong vòng ít nhất 6 tháng sau khi họ nhiễm virus này.
Theo nhóm nghiên cứu, 98% số người được lấy mẫu máu để phân tích có các kháng thể trung hòa.
Vốn có vai trò ngăn ngừa nguy cơ tái nhiễm bằng cách ngăn chặn virus nhân bản.
Do các loại vaccine ngừa COVID-19 đang được bào chế nhằm tạo ra các kháng thể trung hòa.
Nên các chuyên gia y tế tin rằng hiệu quả của các vaccine này có thể tồn tại trong thời gian khá dài.
Thông qua việc tiêm phòng.
Nhóm nghiên cứu dự định tiếp tục tiến hành nghiên cứu đánh giá tình trạng kháng thể.
Ở từng người mắc COVID-19 một năm sau khi nhiễm virus.
Thế giới đang ghi nhận những tín hiệu tích cực về việc sản xuất vaccine COVID-19.
Khi nhiều hãng dược phẩm thông báo hiệu quả cao của vaccine và nộp đơn xin cấp phép lưu hành.
Cùng với đó là một thị trường khác cũng được mở ra và dự báo sẽ phát triển mạnh trong thời gian tới.
Đó chính là thị trường sản xuất tủ đông lưu trữ vaccine.
Sau một năm thế giới đương đầu với đại dịch COVID-19.
Nhu cầu vaccine được dự báo sẽ tăng mạnh chưa từng thấy.
Trong vài ngày qua, lượng đơn hàng tủ đông đã bắt đầu đổ về trụ sở của Froilabo tại Meyzieu, Pháp.
Nhà cung cấp tủ đông duy nhất tại Pháp hiện tại có thể lưu trữ vaccine ở nhiệt độ âm 86.
Độ C.
Đây là mức nhiệt độ.
Mà băng giá rất dễ xuất hiện.
Cái khó là ta thực sự phải đảm bảo độ kín, gần như hoàn hảo.
Để tránh tạo ra sương giá trên đệm cửa hoặc bên trong buồng vi khí hậu.
Điều này cũng giống như khi ta ở Nam Cực vậy.
Càng ít rò rỉ thì càng ít nước bị đóng băng trực tiếp.
Đây là một thách thức rất lớn.
Tại Froilabo, lượng đơn hàng trong nước chiếm 40.
Còn lại là thị trường châu Á, Mỹ và châu Âu.
Một chiếc tủ đông 700 lít có giá khoảng 12.
Tương đương với khoảng 330 triệu đồng.
Cỡ lớn nhất có thể lên tới 1.000 lít.
Có khả năng lưu trữ khoảng 290.000 liều vaccine.
Trước thời điểm các nhà sản xuất vaccine công bố những thông tin tích cực.
Nhu cầu tủ đông đã bắt đầu tăng dần để lưu trữ các mẫu phẩm sinh học.
Nếu cần có thể lên tới hàng thập kỷ.
Froilabo đã xây dựng kế hoạch tăng công suất sản xuất trong vài tháng qua.
Và sẽ tiếp tục đẩy mạnh trong những tháng tới.
Trước lượng đơn hàng ồ ạt, công ty này cho biết.
Sẽ phải tăng gấp 3 lần công suất sản xuất trong năm 2020.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những thông tin khác có trong 45 phút chiều.
Xin cảm ơn biên tập viên Thanh Quyên.
Quý vị khán giả thân mến, và bây giờ là những thông tin về tình hình thời tiết.
Tại các địa phương trên cả nước, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa quý vị, không khí lạnh liên tục dồn mạnh xuống, vì thế trong đêm nay.
Mức nhiệt thấp nhất ở hầu khắp các tỉnh thành vùng núi phía Bắc.
Sẽ giảm mạnh xuống còn từ 10 cho đến 13 độ.
Thậm chí những đỉnh núi cao như Sìn Hồ hay là Pha Đin, nhiệt độ thấp dưới 8 độ.
Mẫu Sơn và Phía Bắc nhiệt độ thấp dưới 5 độ.
Và từ đêm nay, một số nơi có khả năng xảy ra hiện tượng băng giá.
Sang ngày mai, Bắc Bộ trời sẽ mỏng mây và có nắng sớm hơn.
Tuy nhiên, nền nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Cũng chỉ giao động trong khoảng từ 19 cho đến 20 độ.
Trong khi đó ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ là 22 độ.
Với miền Trung, trong đêm nay và ngày mai, vùng mưa thu lại chỉ còn xảy ra.
Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở xuống cho đến Quảng Ngãi.
Nhưng số điểm mưa to từ 10 đến 30 mm chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở xuống cho đến Quảng Nam.
Do có mưa lại kèm theo không khí lạnh nên nền nhiệt đêm nay ở các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế giảm xuống còn từ 15 cho đến 17 độ.
Trong khi ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cũng chỉ giao động trong khoảng từ 19 cho đến 22 độ.
Sang ngày mai, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục rét.
Với mức nhiệt là từ 18 cho đến 21 độ.
Ngay cả khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi trời cũng chuyển lạnh.
Khi nhiệt độ hạ còn từ 22 cho đến 25 độ.
Không khí lạnh tăng cường liên tục cũng ảnh hưởng và làm cho nền nhiệt đêm.
Cả ở Tây Nguyên và Nam Bộ giảm thấp.
Thấp nhất đêm nay ở Tây Nguyên giảm xuống còn từ 17 cho đến 19 độ.
Trong khi ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ cũng sẽ se lạnh khi nhiệt độ hạ còn từ
Cho đến 22 độ.
Trong ngày do trời nắng sớm và kéo dài nên mức nhiệt ở Tây Nguyên sẽ giao động.
Trong khoảng từ 25 cho đến 28 độ, còn ở Nam Bộ mức nhiệt trở lại là 30 cho đến 32 độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 7.
Giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây.
Huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau, gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét. Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước. Quý vị đang theo dõi chương trình Thời sự 45 phút chiều, bây giờ là phần

và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước